Trận lũ ống lũ quét rạng sáng qua đã để lại hậu quả hết sức nặng nề đối với huyện biên giới Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Với hàng chục ngôi nhà bị đổ sập và chôn vùi trong bùn đất, tài sản của nhiều hộ dân bị mất trắng, đường xá ngổn ngang những khối đá lớn.
Để sớm khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống cho bà con, các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, đã khẩn trương vào cuộc hỗ trợ.
Hậu quả của cơn lũ đã khiến khu vực khối 1, thị trấn Mường Xén vào đến bản Hòa Sơn, xã Tà Cạ bị thiệt hại nặng nề.
Theo thống kê ban đầu, lũ ống, lũ quét đã cuốn trôi 13 ngôi nhà, 50 nhà bị ngập nước, trong đó 24 nhà bị hư hỏng nặng và 19 nhà bị sạt lở.
Hai chiếc xe ô tô bị cuốn trôi, hàng chục chiếc xe máy cùng nhiều tài sản khác hiện vẫn đang bị chôn vùi trong khối bùn đất khổng lồ.
Trong chiều ngày 2 tháng 10, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Nghệ An.
Đã huy động khoảng 300 cán bộ chiến sĩ có mặt gấp tại Kỳ Sơn để hỗ trợ địa phương sơ tán người dân và giúp người dân khắc phục hậu quả sau lũ.
Đồng thời đề nghị các ban ngành.
Cấp tỉnh có những hỗ trợ cần thiết một cách kịp thời cho chính quyền và người dân Kỳ Sơn giải quyết những khó khăn trước mắt.
Trước mắt, tiếp tế lương thực cho người dân bản Hòa Sơn đang bị cô lập.
trong chiều ngày hai tháng mười bộ chỉ huy quân sự tỉnh bộ chỉ huy bộ đội biên phòng và công an tỉnh nghệ an
đã huy động khoảng ba trăm linh cán bộ chiến sĩ có mặt gấp tại kỳ sơn để hỗ trợ địa phương